Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ năm ngày 24 tháng 11.
Và mở đầu sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Sau 4 ngày xét xử, sáng nay ngày 24 tháng 11, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 8 bị cáo.
Trong phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ thiếu trách nhiệm gây thất thoát hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Mua nguyên liệu thuốc để phòng chống dịch cúm Ah5N1 xảy ra tại Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long.
Trong đó, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Cang bị tòa tuyên phạt 30 tháng tù treo.
Nhóm bốn bị cáo còn lại nguyên là cán bộ, lãnh đạo Bộ Y tế và tòa tuyên phạt các mức án gồm.
Dương Huy Liệu từ 24 tháng tù treo, Nguyễn Nam Liên 24 tháng tù, Phạm Thị Minh Nga 15 tháng tù treo.
Và Nguyễn Việt Hùng 30 tháng tù cùng về tội.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Ba bị cáo còn lại đều nguyên là lãnh đạo công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long, gồm Lương Văn Hóa bị phạt 9 năm tù.
Nguyễn Văn Thanh 6 năm tù và Ngô Hữu Hiếu Nghĩa 5 năm tù cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử buộc công ty dược phẩm Cửu Long phải bồi thường cho Bộ Y tế số tiền hơn 58 tỷ đồng.
Trong quá trình phát triển kinh tế số, việc thiết lập ra môi trường mạng an toàn để doanh nghiệp và người dân sử dụng có vai trò quan trọng.
Với bối cảnh đó, Hội thảo triển lãm quốc tế Ngày An toàn thông tin Việt Nam 2022 với chủ đề Chung tay bảo vệ người dân và doanh nghiệp chuyển đổi số an toàn.
Do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức, trở thành một diễn đàn.
Quan trọng cấp quốc gia, là sự kiện hàng đầu về an toàn an ninh mạng trong năm 2022 tại Việt Nam.
Tại hội thảo, các chuyên gia cho biết có đến 76% tổ chức doanh nghiệp chưa đủ nhân lực an toàn thông tin đáp ứng yêu cầu hiện tại.
Đặc biệt, 68% tổ chức doanh nghiệp chưa đủ kinh phí đầu tư cho an toàn thông tin để đáp ứng yêu cầu hàng năm.
Do đó, Bộ Thông tin và Truyền thông đã kêu gọi các doanh nghiệp, cộng đồng an toàn an ninh mạng cùng chung tay.
Đưa Việt Nam trở thành một quốc gia tự chủ về công nghệ, sản phẩm phục vụ an toàn, an ninh mạng.
Đồng thời, thông qua sự kiện này, mỗi cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, người dân sẽ có thêm nhận thức và hành trang.
Để từ đó tự tin thúc đẩy tiến trình chuyển đổi số nhanh hơn.
Thưa quý vị, những năm gần đây, ngành du lịch Ninh Bình đã có những bước phát triển.
Mạnh mẽ, lượng du khách đến Ninh Bình và doanh thu từ du lịch tăng.
Du lịch Ninh Bình đã trở thành điểm sáng trên bản đồ du lịch Việt Nam.
Nằm trong nhóm 15 điểm đến hàng đầu, 10 tỉnh có lượng khách cao nhất cả nước.
Tuy nhiên, làm sao để duy trì được sự ổn định của khách nội địa và tiếp tục thu hút khách quốc tế?
Đây được xem là bài toán đối với các khu danh thắng, di tích lịch sử.
Thời điểm này không phải là mùa cao điểm, thế nhưng lượng du khách đến với quần thể danh thắng Tràng An Ninh Bình.
Vẫn duy trì ổn định.
Nhiều khách du lịch cho biết, họ chủ yếu tìm hiểu các điểm du lịch từ các nhóm hội trên các trang mạng xã hội. Đây là lần đầu tiên.

vẫn là mùa cao điểm thế nhưng lượng du khách đến với quần thể danh thắng tràng an ninh bình
Hiện nay, theo xu hướng chuyển đổi số, các công ty lữ hành đã tung ra thị trường những sản phẩm du lịch mới.
Để đáp ứng với nhóm khách lẻ như nhóm đi gia đình và các nhóm khách hội họp.
Đồng thời xây dựng các chương trình kết hợp với Trung tâm xúc tiến Hiệp hội Du lịch.
Để triển khai quảng bá hình ảnh con người, văn hóa tại Ninh Bình đến các vùng miền.
Chúng tôi cũng đã xây dựng các chương trình kết hợp với Trung tâm xúc tiến Hiệp hội Du lịch Ninh Bình.
Để triển khai quảng bá hình ảnh con người, văn hóa tại Ninh Bình đến các vùng miền.
Như là vừa rồi chúng tôi cũng có tham gia các đoàn xúc tiến tại miền Tây.
Ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long và một số tỉnh khác.
Và qua các kênh đó thì chúng tôi đã có những cái sự liên kết liên vùng.
Ký các hợp tác, các thỏa thuận giữa các đơn vị lữ hành với các khu điểm di tích danh thắng.

Theo đánh giá của các chuyên gia và cơ quan chuyên môn lĩnh vực du lịch.
Bên cạnh một số sản phẩm tốt, Ninh Bình vẫn có những sản phẩm chưa thực sự thu hút khách.
Chưa có tính đa dạng và thiếu tính cạnh tranh để khách du lịch quyết định ở lại thêm một vài ngày.
Đơn cử như các khu du lịch Vân Long, Tam Cốc, Tràng An đều có dịch vụ vận chuyển khách du lịch bằng thuyền.
Thưa quý vị, để đón đầu sự phục hồi của thị trường du lịch, các đơn vị làm du lịch.
Đã cho ra mắt nhiều sản phẩm mới như trải nghiệm không gian phố cổ Hoa Lư.
Nhằm tái hiện nét văn hóa, lịch sử đặc trưng của vùng đất cổ Ninh Bình.
Tour du lịch tham quan danh thắng kết hợp giới thiệu sản phẩm các làng nghề truyền thống.
Đây là điểm nhấn mà Ninh Bình đang chú trọng phát triển.
Từ đầu năm 2022 đến nay, ngành du lịch Ninh Bình đón gần 1,8 triệu lượt khách tham quan.
Đạt gần 205% so cùng kỳ năm 2021. Trong đó có hơn 18.000 lượt khách quốc tế.
Đạt gần 145% so cùng kỳ năm 2021.
Doanh thu du lịch ước đạt hơn 1.000 tỷ đồng, đạt gần 190% so với thời điểm năm trước.
Ninh Bình đang đa dạng hóa các loại hình sản phẩm, đặc biệt là chú trọng những cái dịch vụ du lịch.
Nghỉ dưỡng, lưu trú có chất lượng.
Trong thời gian vừa qua, chúng tôi đã tập trung thu hút và đầu tư phát triển.
Khoảng trên 1.000 phòng mới.
Trước khi có dịch thì khoảng được 8.000 phòng.
Thì hiện nay chúng tôi đã đạt được trên 1.900.
Phòng. Hiện nay thì chúng tôi đang phối hợp rất là chặt chẽ với Sở Văn hóa.
Cũng như là doanh nghiệp du lịch ở Ninh Bình để tổ chức hoạt động.
Ví dụ như là hiện nay là hàng tối thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật hàng tuần.
Thì sẽ tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật truyền thống như hát sẩm, hát chèo.
Trong năm 2022, tỉnh Ninh Bình đã tổ chức nhiều sự kiện văn hóa lớn như.
Tuần du lịch sắc vàng Tam Cốc Tràng An, tuần lễ Festival Tràng An kết nối di sản.
Và nhiều hoạt động khác nữa.
Đó cũng là cơ hội lớn nhằm giới thiệu nét văn hóa đặc sắc của tỉnh nhà.
Với bạn bè trong nước và quốc tế.
Chúng tôi có rất là nhiều các đề án để bảo tồn và phát triển.
Cả văn hóa vật thể và văn hóa phi vật thể.
Như là các cái làn điệu chèo rồi hát sẩm.
Rồi các cái làng nghề truyền thống thì đều có đề án để bảo tồn và phát triển nó.
Thế thì trên cái cơ sở đó thì chúng ta vừa bảo tồn.
Vừa phát huy cái giá trị.
Thì với cách làm của Ninh Bình thì thực ra chúng tôi nghĩ đây nó cũng không phải là mới.
Nhưng mà qua cái quá trình bảo tồn và phát huy cái giá trị của các cái di sản đó.
Thì chúng tôi để tạo lên những cái điểm đến để thu hút khách.
Và có những hoạt động về văn hóa, về các nghệ thuật truyền thống.
Để phục vụ các du khách như các show diễn ví dụ như là chèo, là sẩm, là múa rối nước.
Để du lịch Ninh Bình thực sự trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Góp phần tích cực vào quá trình chuyển đổi cơ cấu, phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Một trong những mắt xích quan trọng nhất là.
Tập trung phát triển sản phẩm du lịch dựa trên việc khai thác các giá trị di sản văn hóa truyền thống.
Một cách bền vững nhằm tạo ra những sản phẩm mang dấu ấn riêng của địa phương.
Và phù hợp với nhu cầu ngày càng cao của các thị trường khách du lịch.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
Sau khi tăng mạnh lên mức trên 60.000 đồng một kg.
Rồi lập đỉnh tới 75.000 đồng một kg.
Vào tháng 6, tháng 7. Từ tháng 9, giá lợn lại có xu hướng giảm dần.
Những ngày đầu tháng 11, giá còn rớt xuống ngưỡng 50 54 đồng một kg.
Mức giá lợn này đang ở mức dưới giá thành, đặc biệt là đối với các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, giá lợn hơi sẽ có cơ hội tăng trở lại vào thời điểm cuối năm.
Do nhu cầu tiêu thụ tăng cao.
Để ổn định thị trường xăng dầu.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản.
Gửi Thủ tướng Chính phủ đề xuất rút ngắn thời gian kỳ điều chỉnh giá xăng dầu.
Từ 3 đến 5 ngày, kể cả ngày nghỉ, thay vì 10 ngày như quy định hiện nay.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Bộ Tài chính.
Ra soát và tính toán lại các mức chi phí trong cơ cấu tính giá cơ sở xăng dầu.
Như chi phí kinh doanh định mức, lợi nhuận định mức.
Đảm bảo hài hòa lợi ích giữa doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu và người tiêu dùng.
Các ngân hàng thương mại có vốn nhà nước.
Vừa tăng mạnh lãi suất huy động tiết kiệm trực tuyến từ 0,4 đến 1,8% một năm.
So với mức huy động tại quầy.
Cụ thể, Vietcombank tăng lãi suất tiết kiệm trực tuyến kỳ hạn 12 tháng trở lên là 7,7% một năm.
Mức lãi suất cuối kỳ của Vietinbank là 8,2% một năm.
Trong khi đó, Techcombank từ đầu tháng 11 đến nay liên tục tăng lãi suất huy động tiết kiệm.
Lên 9,3% một năm ở kỳ hạn từ 12 tháng trở lên.
Thưa quý vị, ngày Black Friday, ngày thứ sáu đen tối, xuất phát từ nước Mỹ với việc giảm giá sâu nhiều mặt hàng.
Ngày này đã lan rộng ra nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Trên thị trường, nhiều sản phẩm từ thời trang, giày dép đến đồ gia dụng, điện tử.
Ồ ạt căng biển giảm giá trước thềm Black Friday, ghi nhận tại thị trường Hà Nội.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
Phố Phạm Ngọc Thạch, Chùa Bộc.
Những con phố chuyên bán hàng quần áo thời trang hôm nay tấp nập khách ra vào mua bán.
Các loại quần áo ở đây đang giảm giá, thậm chí tới 60% trước thềm Black Friday.
Nên thu hút đông đảo khách hàng đến mua sắm.
Nhân dịp Black Friday thì ở đây đang được sale rất là nhiều.
Cho nên em cũng tranh thủ shopping được kha khá rồi.
Bởi vì là cũng là người tiêu dùng thì thời buổi kinh tế cũng khó khăn.
Cho nên là cũng nhân dịp này thì mình cũng có thể.
Thoải mái mua sắm hơn.
Bởi vì là ở đây đang có rất nhiều chương trình khuyến mại.
Mua một tặng một rồi mua áo tặng váy.
Mình cũng tranh thủ để mình shopping cho cả năm.
Sắp đến ngày Black Friday thì như là những người công chức như bọn tớ rất là mong chờ những ngày này để mình mua được những cái set rẻ mà đẹp ấy.
Dạo quanh một vòng các phố của Hà Nội như Bà Triệu, Cầu Giấy, băng rôn quảng cáo giảm giá được treo vô cùng bắt mắt và hấp dẫn người tiêu dùng.
Những tấm biển giảm giá sốc, giảm giá 50.
Mua một tặng một, thậm chí giảm đến 80% là những điểm thu hút đông đảo người tiêu dùng đến xem và mua hàng.
Các loại quần áo, đồ gia dụng, đồ điện tử là những mặt hàng được giảm giá sâu nhất và bán chạy nhất trong những dịp này.
Hiện tại thì trong mùa mua sắm của năm 2022, bên tôi đang có rất nhiều các chương trình ưu đãi.
Đặc biệt là giảm giá tới 70% các sản phẩm áo sơ mi.
Và ngoài ra các sản phẩm áo blazer, tweed, áo vest và măng tô đang có chương trình mua một tặng một.
Chúng tôi có tổ chức cái chương trình khuyến mại kéo dài.
Trên 30.000 sản phẩm được hỗ trợ giảm giá trong cái dịp này gồm các cái ngành hàng như điện tử, điện lạnh, gia dụng, mobile ICT.
Và ngoài ra thì chúng tôi cũng có kết hợp đối với các cái công ty tài chính để hỗ trợ khách hàng trong việc là mua hàng không tiền mặt, thanh toán bằng hình thức là chiết khấu VNPay.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Black Friday.
Ngoài siêu thị điện máy, các cửa hàng tiêu dùng, siêu thị tiện lợi cũng đưa ra các chương trình khuyến mãi.
bên cạnh đó họ cũng đưa ra các chương trình khuyến mại
Cũng hỗ trợ chương trình bằng việc kèm các phụ kiện lắp đặt hoặc trả góp lãi suất 0% với các ngân hàng và với các tổ chức tín dụng.